Liên quan đến vụ án Việt Á, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan tỉnh Hòa Bình.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Kiều Đình Vì, giám đốc CDC Hòa Bình bằng hình thức cảnh cáo.
Sau khi xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và căn cứ vào các quy định của Đảng.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối đã quyết định thi hành kỷ luật Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hòa Bình bằng hình thức khiển trách.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cũng quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Kiều Đình Vì, Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Và ông Bùi Thanh Tuyền, Phó Bí thư chi bộ, Phòng Tài chính Kế toán, Phòng Kế hoạch Nghiệp vụ bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Ngô Thị Phượng, Phó Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Ủy ban kiểm tra nhận thấy vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.